Năm 2014, Trung tâm Mạng lưới Khí tượng Thủy văn và Môi trường đã có báo cáo gửi Cục Khí tượng Thủy văn.
Và biến đổi khí hậu về việc hành lang kỹ thuật mạng lưới trạm quan trắc khí tượng thủy văn trung ương.
Bị xâm chiếm hành lang bảo vệ, trong đó có 105 trên 180 trạm bị vi phạm hành lang kỹ thuật.
Dù đã có pháp lệnh và luật khí tượng thủy văn, nhưng tình trạng xâm phạm vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Gây ảnh hưởng tới hoạt động sản xuất, kinh tế xã hội và cuộc sống của người dân.
Cây cầu dẫn ra trạm quan trắc thủy văn Cửa Cấm trên sông Cấm chảy qua thành phố Hải Phòng mấy năm nay bị biến thành đường.
Nguyên nhân là do các doanh nghiệp bên cạnh dùng làm bãi tập kết vật liệu xây dựng để đầu tư xây dựng cảng.
Với hàng nghìn đống đất như thế này, các doanh nghiệp chung quanh trạm thủy văn Cửa Cấm đã nuốt trọn hành lang an toàn thủy văn của trạm.
Và tình trạng này cũng diễn ra với nhiều trạm khác.
Vực thành phố Hải Phòng thì cũng có tới 4 đến 5 trạm khí tượng thủy văn là bị xâm phạm các cái hành lang an toàn công trình khí tượng thủy văn.
Tình trạng xâm phạm rất là nghiêm trọng, thì đã ảnh hưởng đến cái hoạt động của trạm thủy văn Cửa Cấm.
Làm thu hẹp dòng chảy của cái mặt cắt của trạm thủy văn Cửa Cấm để gây bồi lấp.
Mỗi lớp thì thay đổi chủ lưu dòng chảy của trạm.
Thủy văn Cửa Cấm, ảnh hưởng đến cái số liệu đo đạc cũng như cái việc thoát lũ tại trạm thủy văn Cửa Cấm.
Việc lấn chiếm hành lang an toàn làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới độ an toàn của trạm.
Dẫn đến giá trị quan trắc không phản ánh đúng, làm tăng sai số dự báo.
Đặc biệt khi thời tiết diễn biến bất thường như mưa lớn, bão lũ.
Tháng 6 năm 2017, trạm khí tượng Bắc Ninh đo được nhiệt độ ở mức độ kỷ lục là 41,3 độ C.
Mức nhiệt báo động này.
Sẽ gây ảnh hưởng lớn tới đời sống, sức khỏe người dân cũng như hoạt động sản xuất của các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, kỷ lục này lại được đo đạc bởi nhiều sai số.
Và nguyên nhân sai số đó chính là do những mái tôn của các doanh nghiệp sản xuất.
Lấn chiếm hành lang an toàn khí tượng chung quanh trạm.
Câu chuyện về hai trạm khí tượng thủy văn chỉ là ví dụ.
Về những hoạt động xâm phạm hành lang an toàn khí tượng thủy văn còn tồn tại trên cả nước.
Sở dĩ có vấn đề như vậy là vì cái việc mà cái cơ sở pháp lý của chúng ta cũng chưa đủ mạnh.
Vấn đề thứ hai là nhận thức của chính quyền cũng như của người dân.
Về cái tầm quan trọng vai trò của các công trình khí tượng thủy văn.
Trong cái công tác mà dự báo phục vụ phòng chống thiên tai.
Nó cũng vẫn chưa được cao, cho nên là rõ ràng nó cũng vẫn có cái vấn đề đó xảy ra.
Xử lý dứt điểm ngay cũng là một bài toán khó.
Trước mắt chúng ta nên làm sao có những cái cơ sở đến mức nào đó để dừng những cái mà đã vi phạm rồi thôi.
Thế còn đối với những cái công trình khí tượng thủy văn mà chúng ta xây dựng mới sau này.
Theo quy hoạch.
Thì chúng ta sẽ phải làm sao cho nó phù hợp.
Tức là chúng ta phải đưa ra được các cái tiêu chí, các cái điều kiện.
Các cái mô hình hoạt động của cái trạm khí tượng thủy văn.
Ứng với các cái điều kiện cụ thể.
Với những diễn biến bất thường của thời tiết.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu gia tăng.
Thì đo đạc dự báo khí tượng thủy văn đòi hỏi chính xác cao hơn nữa.
Nếu tình trạng xâm phạm hành lang an toàn khí tượng thủy văn vẫn tiếp diễn.
Thì sẽ là mối đe dọa lớn đến an ninh môi trường.